Báo cáo của Cục Hạ tầng Kỹ thuật Bộ Xây dựng cho thấy, tính đến tháng 11 năm 2016, cả nước có khoảng 35 nhà máy xử lý chất thải rắn tập trung tại các đô thị được đầu tư xây dựng và đi vào vận hành. Tổng công suất xử lý theo thiết kế khoảng 7.500 tấn một ngày.
Ngoài ra, theo thống kê chưa đầy đủ, thì hiện cả nước có khoảng 660 bãi chôn lấp chất thải rắn sinh hoạt với tổng diện tích khoảng 4.900 ha.
Tuy nhiên, trong đó chỉ có 203 bãi trôn lấp hợp vệ sinh.
Để khắc phục tình trạng hết quỹ đất dành cho chôn lấp rác thải, một trong những hình thức xử lý rác được tính toán thay thế đó là sử dụng công nghệ đốt rác.
Số lượng lò đốt chất thải rắn sinh hoạt vào khoảng 50 lò, nhưng đa số hiện chỉ là các lò đốt cỡ nhỏ, công suất xử lý dưới 500 kg một giờ.
Những năm gần đây, tại hầu hết các tỉnh thành phố, thậm chí cả các tuyến huyện, xã ở nhiều địa phương.
Đã chủ động xây dựng lò đốt rác, nhưng trên thực tế, đốt rác tại các nơi công cộng hoặc tại các lò đốt nhỏ có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường rất lớn, bởi có thể gây phát thải dioxin từ các lò đốt là rất cao.
Không ít địa phương đã chủ động xây dựng lò đốt rác, nhưng hầu hết công nghệ đều sơ sài, gây nguy cơ ô nhiễm môi trường lớn.
Chúng tôi hoàn toàn không khuyến khích cái việc tổ chức các cái lò đốt rác nhỏ, vì lò đốt rác.
những năm gần đây tại hầu hết các tỉnh thành phố thậm chí cả các tuyến huyện xã ở nhiều địa phương
Áp lực quá lớn từ rác thải thì nhiều địa phương cũng đang nỗ.
Lực chuyển hướng sang đầu tư xử lý rác với công nghệ đốt phát điện nhằm giảm nguồn.
Chất thải rắn ra môi trường. Chuyển đổi công nghệ xử lý rác thải với các giải pháp công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường cũng đang là một trong những ưu tiên hàng đầu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và theo các chuyên gia, Thành phố Hồ Chí Minh nên áp dụng phương pháp xử lý rác bằng công nghệ đốt phát điện càng sớm càng tốt.
chuyển đổi công nghệ xử lý rác thải với các giải pháp công nghệ tiên tiến thân thiện với môi trường cũng đang là một trong những ưu tiên hàng đầu của thành phố hồ chí minh
Vì bị bỏ phí. Công nghệ này là xử lý được rác chưa phân loại, còn cái công nghệ mà xử lý được rác chỉ xử lý được rác đã phân loại rồi thì còn sẽ gặp còn nhiều khó khăn, tại vì rác ở Việt Nam nó hỗn tạp rất là nhiều, cho nên là việc mà xử lý cái rác này nó còn phải phụ thuộc vào cái việc phân loại đầu nguồn. Tuy nhiên thì chúng tôi.
Rất là ủng hộ cái việc phân loại đầu nguồn.
Tuy nhiên thì cái việc phân loại thì nó lại yêu cầu.
Rất là nhiều thời gian và rất nhiều chi phí.
Chúng ta phải giáo dục những em học sinh.
Ngay từ khi các em còn đang ngồi trong ghế nhà trường.
Và vài chục năm nữa thì các em mới nhận.
Hiểu được là cái thói quen.
Mà phân loại rác đầu nguồn nó quan trọng như thế nào.
Lúc đấy chúng ta mới có thể.
Áp dụng được cái công nghệ của nước ngoài.
Nhưng ngay từ bây giờ chúng ta cần.
Giải pháp ngay lập tức và có tác dụng ngay.
Đây mới chỉ là dự án đốt rác phát điện.
Đầu tiên của Việt Nam tự nghiên cứu.
Triển khai và thực hiện.
Nên vẫn còn đang được các bộ tiếp tục đánh giá.
Tổng thể và toàn diện hơn nữa.
Trước khi có cơ chế, chính sách cho doanh nghiệp.
Vay từ nguồn vốn của Quỹ bảo vệ.
Môi trường Việt Nam, bảo đảm phát triển.
Công nghệ của Việt Nam, góp một phần.
Vào công tác bảo vệ môi trường.
Lựa chọn công nghệ xử lý rác thải.
Như thế nào để phù hợp với thực tế.
Đang là bài toán cần tìm lời giải.
Của các nhà quản lý, nhà khoa học.
Áp dụng công nghệ xử lý rác thải.
Không gây ô nhiễm môi trường là hướng đi phù hợp.
Xu thế thế giới đang lựa chọn.
Công nghệ đốt phát điện và nhiệt phân.
Đây là hai giải pháp tối ưu để thu hồi được.
Những giá trị từ rác thải và giảm ô nhiễm.
Môi trường hiệu quả, mang lại nhiều giá trị.
và lợi ích lâu dài.
Tuy nhiên, để có thể áp dụng những công nghệ.
Tiên tiến này tại Việt Nam thì cần.
Có sự nghiên cứu, thử nghiệm và tính toán.
Đến sự phù hợp của từng địa phương.
Có thể thấy việc xử lý rác thải.
Đang là một bài toán rất khó giải.
Tại nước ta hiện nay.
Lựa chọn được một công nghệ phù hợp.
Và giá thành hợp lý, xử lý hiệu quả.
Là điều mà người dân luôn mong mỏi.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Các bộ ngành liên quan sẽ có sự liên kết.
Chặt chẽ hơn với các địa phương.
Để có thể tìm ra được công nghệ xử lý rác phù hợp.
Với yêu cầu thực tiễn của mỗi khu vực.
Từ đó giảm thiểu tối đa lượng rác thải.
Ra môi trường, giảm thiểu áp lực ô nhiễm.
Từ rác thải.
Thưa quý vị, là thành phố du lịch nổi tiếng.
Được mệnh danh là nơi nhất định.
Phải đến khi du lịch Việt Nam.
Hội An đang ngày càng trở nên nổi tiếng.
Hơn trong con mắt của người du lịch nước ngoài.
Chính vì vậy mà lượng khách du lịch.
Đổ về đây mỗi năm đang ngày một tăng.
Cùng với đó là lượng rác thải.
Cũng gia tăng theo, đặc biệt là rác thải nhựa.
Trước thực tế đó, tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm tuyên truyền và hướng tới.
Phát triển du lịch bền vững.
Và nói không với rác thải nhựa.
Những chai nước nhựa, ống hút nhựa.
Túi ni lông đựng đồ.
Là những vật dụng vô cùng quen thuộc với mỗi người.
Và nó càng trở nên phổ biến hơn với khách du lịch.
Khi phần lớn ai cũng muốn sự tiện dụng.
Tránh phải mang nhiều đồ đạc khi di chuyển.
Chính tâm lý này.
Đã khiến rác thải nhựa gia tăng nhiều.
Tại các thành phố du lịch.
Vừa qua.
Tại thành phố Hội An.
Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức hội thảo phát triển du lịch bền vững Quảng Nam 2019.
Với chủ đề Du lịch không rác thải nhựa.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng.
Rác thải nhựa đang là vấn đề toàn cầu.
Nhất là ở các điểm du lịch thu hút đông du khách.
Ở Quảng Nam, khối lượng rác thải sinh hoạt phát sinh trung bình.
Vào khoảng 240 tấn một năm.
Tương ứng với gần 660 tấn một ngày.
Lượng rác thải này đến từ nhiều nguồn phát thải khác nhau.
Trong đó các cơ sở kinh doanh du lịch và thương mại.
Chiếm tỷ lệ đáng kể.
Sự phát triển nhanh của ngành du lịch Quảng Nam.
Cũng đi kèm với nhiều thách thức.
Khi lượng khách đến đông.
Đồng thời với sự gia tăng lượng rác thải khó phân hủy.
Như chai lọ, bao bì nhựa được sử dụng.
Về ô nhiễm môi trường.
Và đây là một cái yếu tố.
Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến du lịch.
Nếu như chúng ta không giải quyết tốt.
Thì chắc chắn là du khách người ta đến một lúc.
Người ta cũng sẽ có những cái tác động tiêu cực.
Tức là người ta sẽ không quay lại những cái điểm gọi là.
Không tốt, không thân thiện, không sạch sẽ.
Với môi trường thiên nhiên.
Thời gian qua, Hội An là một trong những địa phương.
Đi tiên phong trong việc giảm thải rác thải nhựa.
Xây dựng môi trường du lịch thân thiện.
Việc giảm rác thải nhựa.
Được các đơn vị làm du lịch trên địa bàn Hội An.
Rất quan tâm và đang có những hành động cụ thể.
Đặc biệt, thách thức về rác thải.
Đang được nhiều công ty du lịch ở Hội An.
Biến thành cơ hội như hình thành.
Những sản phẩm du lịch trải nghiệm nhặt rác.
Ở các nhánh sông.
Tuy nhiên, để có những đột phá.
Trong việc giảm rác thải nhựa.
Các chuyên gia cho rằng cần có nhiều đơn vị cung cấp.
Sản xuất vật liệu thay thế.
Với giá thành hợp lý để người dân.
Các cơ sở lưu trú du lịch dễ dàng tiếp cận sử dụng. Hãy thông tin những.
Điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, với mục đích nâng cao nhận thức.
Của thế hệ trẻ về bảo vệ môi trường.
Và đặc biệt là ô nhiễm rác thải.
Vừa qua, lễ phát động cuộc thi vẽ tranh.
Đan Mạch trong mắt em.
Với chủ đề rác.
Dành cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Ở Việt Nam đã chính thức được diễn ra.
Cuộc thi là một hoạt động thường niên.
nhằm chào mừng quý vị và các bạn
Hệ ngoại giao Việt Nam Đan Mạch.
Do Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch.
Và Đại sứ quán Đan Mạch tại Việt Nam đồng tổ chức.
Với sự hỗ trợ từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn.
Chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Qua 3 năm tổ chức, cuộc thi đã góp phần.
Tăng cường sự hiểu biết về con người.
Đất nước Đan Mạch, đồng thời khuyến khích.
Tinh thần sáng tạo, tình yêu nghệ thuật.
Và thúc đẩy nhận thức.
Về ý thức bảo vệ, giữ gìn môi trường.
Xanh sạch đẹp cho các cháu học sinh.
Năm nay, cuộc thi mở rộng đối tượng.
Cho học sinh tiểu học trên toàn quốc.
Với chủ đề là rác. Chủ đề được chọn.
Năm nay nhằm khơi dậy tình yêu thiên nhiên.
Ý thức bảo vệ môi trường và khả năng tư duy.
Sáng tạo nghệ thuật hội họa trong thiếu nhi.
Rác là một đề tài lạ để chọn làm chủ đề.
Cho cuộc thi vẽ dành cho trẻ em.
Tôi tin rằng với nguồn năng lượng và trí tưởng tượng không giới hạn.
Với trái tim thuần khiết tràn đầy lạc quan.
Trẻ em Việt Nam sẽ đem đến cho người lớn chúng ta.
Những ý tưởng gây bất ngờ và nhiều điều.
Suy ngẫm về việc làm thế nào để chúng ta.
Cùng chung sức làm cho hành tinh này.
Sạch hơn, xanh hơn và bền vững hơn.
Đây là một cuộc thi có ý nghĩa rất là to lớn.
Tích cực đối với các em học sinh nói riêng.
Cũng như là với tất cả thầy cô giáo.
Cán bộ nhân viên nhà trường.
Bởi vì đây là một trong những cái đề tài.
Một trong những lĩnh vực mà đang rất được quan tâm.
Và tôi cho rằng đây là một trong những hoạt động.
Rất là ý nghĩa, mở đầu cho năm học mới.
Một năm học mà trong đó.
Nhà trường sẽ quan tâm và chú trọng hơn.
Đến cái việc giáo dục, tuyên truyền về việc vệ sinh.
Trường lớp, trong đó có việc là.
Phòng chống rác thải nhựa.
Tại lễ phát động, hơn 100 em học sinh trường tiểu học.
Ngọc Lâm đã vẽ tranh về chủ đề rác.
Ngay tại sân trường. Những nét vẽ đơn sơ.
Nhưng là góc nhìn thú vị của các em nhỏ.
Đối với một chủ đề mới lạ.
Qua đó thể hiện tình yêu đối với thiên nhiên.
Ý thức bảo vệ môi trường và góp phần.
Xây dựng trường lớp xanh sạch đẹp của các em.
Bức vẽ ngày hôm nay của con thì con.
Sẽ vẽ về.
Không sử dụng rác thải nhựa.
Và sẽ không bọc sách bằng ni lông.
Để bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp hơn ạ.
Về phòng chống rác thải.
Rác thải nhựa nó rất độc hại.
Cho môi trường. Con mong muốn mọi người.
Đừng dùng túi ni lông.
Với cả các loại rác thải nhựa.
Tất cả học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Ở Việt Nam có thể tham gia cuộc thi.
Bằng cách gửi bức tranh tự vẽ trên khổ giấy A3.
Và chất liệu tùy chọn.
Với số lượng không giới hạn về chủ đề rác.
Tới địa chỉ Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch.
Tầng 7, số 105A.
Phố Quan Thánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Thời gian nhận bài thi từ nay.
Đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2019.
Dự kiến lễ trao giải cuộc thi.
Sẽ được tổ chức vào tháng 11.
Vâng thưa quý vị, cuộc thi vẽ tranh về chủ đề rác.
Sẽ còn kéo dài đến hết ngày bảy tháng.
Hy vọng rằng các em học sinh trên khắp mọi miền đất nước.
Sẽ cùng tham gia cuộc thi.
Để cùng nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Đến với tất cả mọi người.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này.
Cũng xin được khép lại.